Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ là một sự kiện văn hóa cấp quốc gia tổ chức thường niên tại thành phố Cần Thơ.
Qua 7 lần tổ chức, sự kiện ngày càng tạo được tiếng vang trong và ngoài nước.
Hiện tại, thành phố Cần Thơ đang hoàn thiện những khâu chuẩn bị cuối cùng cho lễ hội lần thứ 8 diễn ra đúng dịp Giỗ Tổ Hùng Vương sắp tới.
Với 200 gian hàng trưng bày, lễ hội giới thiệu các loại bánh dân gian, các nguyên phụ liệu làm bánh truyền thống mang tính đặc sắc vùng miền.
Hơn thế, đây là dịp quảng bá hình ảnh vùng đất, con người, văn hóa Nam Bộ đến với du khách trong và ngoài nước.
Lễ hội năm nay đánh dấu những nỗ lực của ban tổ chức nhằm tạo ra những điểm nhấn khác biệt so với những lần tổ chức trước đó. Các điểm mới.
Cái thứ nhất là cái khu chè quê thì chúng tôi sẽ tăng cường cái mặt hàng chè này để tăng cái quy mô nó lên. Cái thứ hai là cái lễ hội bánh dân gian đối với thiếu nhi thì chúng tôi sẽ tổ chức những cái hoạt động để cho các em thiếu nhi sẽ tự trải nghiệm cách làm bánh của ông bà mình ngày xưa và biết về cội nguồn của bánh dân gian Nam Bộ. Với mục đích giao lưu, quảng bá văn hóa du lịch, lễ hội năm nay có sự tham gia của nhiều đoàn quốc tế tới từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Indonesia, Pháp và Thái Lan.
Bên cạnh đó là sự đồng hành của các doanh nghiệp, các cơ quan truyền thông uy tín.
Hiện nay những cái giá trị truyền thống của mình thì do mình hội nhập.
Sâu vào nền kinh tế thế giới thì những cái giá trị truyền thống càng ngày nó càng mai một đi. Thì.
Tôi nghĩ rằng là với cái chức năng của mình là một cái công cụ tuyên truyền.
Như vậy thì nếu như mà chúng tôi tham gia vào cái lễ hội này thì chúng tôi sẽ góp phần gìn giữ những cái giá trị truyền thống của đất nước và đặc biệt là cái giá trị truyền thống của Nam Bộ.
Năm nay, lễ hội bánh dân gian Nam Bộ thiết kế một không gian riêng để giới thiệu các loại chè.
Và xuyên suốt lễ hội là loạt chương trình chủ đề.
bánh dân gian nam bộ thiết kế một không gian riêng để giới thiệu các loại chè
Nhằm lan tỏa những giá trị ẩm thực Nam Bộ truyền thống tới các học sinh, sinh viên.
Dự kiến lễ hội năm nay sẽ thu hút tới 700.000 lượt khách, tăng gấp rưỡi so với năm 2019.